Cơ quan điều tra đã cáo buộc bị can Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã chỉ đạo các đồng phạm hợp thức hóa hồ sơ để chiếm đoạt của SCB hơn 304.000 tỷ đồng phục vụ cho mục đích cá nhân.
Trong 86 bị can, bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đề nghị bị truy tố 3 tội danh đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và tham mô tài sản.
Trong nhóm cán bộ của Ngân hàng Nhà nước, bị can Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Bị can Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Bị đề nghị tội lợi dụng chức vụ khi thi hành công vụ.
Bị can Nguyễn Cao Trí, chủ tịch công ty Văn Lang và công ty Capella bị đề nghị truy tố tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Các bị can khác bị cáo buộc các tội danh tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đáng chú ý, 7 bị can là cựu lãnh đạo SCB vẫn đang bị Bộ Công an truy nã.
Theo kết luận, trong quá trình hoạt động, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã xây dựng hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát với hơn 1.000 doanh nghiệp chia làm 4 nhóm chính có quan hệ chặt chẽ với nhau, gồm nhóm định chế tài chính, nhóm công ty có hoạt động kinh doanh tại Việt Nam, nhóm các công ty ma tại Việt Nam và mạng lưới công ty tại nước ngoài.
Trong nhóm định chế tài chính, SCB có vai trò đặc biệt quan trọng, được bị can Trương Mỹ Lan sử dụng như một công cụ tài.
Vốn cho các công ty trong hệ sinh thái. Mọi hoạt động của ngân hàng này đều cơ bản phục vụ hoạt động của nữ chủ tịch tập đoàn. Với chủ trương lợi dụng hoạt động của ngân hàng trong việc huy động nguồn vốn, đáp ứng nhu cầu kinh doanh của hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát, bị can Trương Mỹ Lan đã thâu tóm 3 ngân hàng tư nhân bằng việc mua, sở hữu phần lớn số lượng cổ phần rồi thao túng.
Từ tháng 12 năm 2011.
Bằng hình thức nhờ người đứng tên sở hữu cổ phần.
Bà Lan nắm giữ hơn 81% cổ phần của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn cũ.
Hơn 98% cổ phần của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Tín Nghĩa.
Và hơn 80% cổ phần của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đệ Nhất.
Sau khi ba ngân hàng trên hợp nhất thành SCB.
Bị can Trương Mỹ Lan tiếp tục nhờ người đứng tên hơn 85% cổ phần của ngân hàng này.
Cũng với thủ đoạn nhờ người đứng tên.
Nữ doanh nhân đã mua cổ phần và tăng tỷ lệ sở hữu cổ phần tại đây lên hơn 91% vào ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Bằng cách nắm quyền chi phối.
Bị cáo Lan đã đưa người của mình hoặc sử dụng các cá nhân tin tưởng, thân tín.
Đều là những người có trình độ, hoạt động lâu năm trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Vào các vị trí chủ chốt của.

Những người này đều nghe theo chỉ đạo của bà Lan và được trả lương cao từ hai.

Ngân hàng này được sử dụng như một công cụ tài chính.
Để huy động tiền gửi của người dân và các tổ chức.
Tuy nhiên, trong hoạt động cho vay.
Scb lại chủ yếu phục vụ mục đích cá nhân của Trương Mỹ Lan.
Theo kết luận, sau khi.

Đã thông qua các cá nhân.

Đây và tại tập đoàn.

Dưới hình thức giải ngân.

Thiện hồ sơ sau. Mỗi.

Từng nhóm để dựng công ty ma.
Vẽ ra phương án đầu tư tại các dự án, giao cho các bộ phận tính toán tài sản đảm bảo cho phù hợp.
Kết luận điều tra cho thấy SCB đã huy động tiền gửi từ 50 chi nhánh.
Nhưng chỉ tập trung giải ngân đối với nhóm của Trương Mỹ Lan tại ba đơn vị hội sở.
Ba chi nhánh lớn, 6 chi nhánh nhỏ lẻ.
Các hồ sơ cho vay, giải ngân của nhóm này tại các đơn vị, chi nhánh trên đều có ký hiệu theo dõi.
Như HSTT, phương án, dự án để nhân viên ngân hàng nhìn vào đều hiểu là cho vay các công ty trong hệ sinh thái.
Cơ quan điều tra Bộ Công an chỉ rõ thủ đoạn được nhóm Trương Mỹ Lan sử dụng để vay tiền SCB.
Gồm tạo lập khách hàng vay vốn khống, thuê người hoặc nhờ người đứng tên tài sản.
Tạo lập hồ sơ vay khống, đưa ra tài sản đảm bảo được định giá để tạo hồ sơ đúng quy định nhằm che giấu.
Đối phó với các cơ quan thanh tra, kiểm tra.
Thực chất là để rút ruột ngân hàng.
Hầu hết các khoản vay của Trương Mỹ Lan, tập đoàn Vạn Thịnh Pháp được giải ngân trước và hợp thức hóa sau.
Theo quy trình thông thường, ngân hàng chỉ giải ngân khi đã hoàn thiện thủ tục pháp lý về thế chấp tài sản đảm bảo.
Nhưng thực tế, 1.284 khoản vay của bị can Lan còn dư nợ chưa có thủ tục thế chấp khi giải ngân.
Số còn lại có tài sản đảm bảo chủ yếu là cổ phần, quyền tài sản.
Kết quả xác minh hồ sơ vay vốn 1.284 khoản vay nói trên tại SCB cho thấy.
Có 201 khoản vay, hồ sơ vay vốn không có phê duyệt của cấp có thẩm quyền.
Các khoản vay này giải ngân hơn 10.000 tỷ đồng, đến nay tổng dư nợ là 11.600 tỷ đồng.
Nhóm của bà Trương Mỹ Lan còn tạo lập, sử dụng khách hàng vay vốn khống.
Thuê người đứng tên tài sản đảm bảo để vay 1.200 tài khoản tại SCB.
Nhóm bà Lan cũng thành lập hàng ngàn pháp nhân, thuê hàng ngàn cá nhân làm đại diện pháp luật.
Đứng tên cổ đông, đứng tên ký vay hồ sơ vốn, đứng tên tài sản đảm bảo để hợp thức việc rút tiền.
Sở dĩ kho pháp nhân này càng ngày càng phình to vì phải thành lập nhiều pháp nhân.
Dựng nhiều cá nhân mới để đứng tên khoản vay.
Thì khi kiểm tra sẽ không có dư nợ tín dụng lớn, kết luận nêu.
Để bị can Trương Mỹ Lan và đồng phạm thực hiện được hành vi rút tiền, chiếm đoạt.

Còn có sự tiếp tay của các đối tượng tại các công ty thẩm định giá.
Lãnh đạo, nhân viên các công ty này không thực hiện công tác thẩm định nhưng đã phát hành.
Các chứng thư thẩm định giá tài sản theo yêu cầu của SCB để thông đồng.
Hợp thức thủ tục vay vốn, nâng không giá trị.
Để che giấu thực trạng tài chính yếu kém, các sai phạm có thể bị phát hiện qua thanh tra.
Cũng như để SCB không bị đưa vào diện kiểm soát đặc biệt và được tiếp tục tái cơ cấu.
Trương Mỹ Lan đã gặp trao đổi với Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra hoạt động ngân hàng này.
Đồng thời chỉ đạo cấp dưới tiếp xúc, đặt vấn đề đưa tiền qua bồi dưỡng cho các thành viên đoàn thanh tra.
Đồng ý với bị can Trương Mỹ Lan trong báo cáo về kết quả thanh tra tại SCB của Ngân hàng Nhà nước trình bày với chính phủ.
Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước Đỗ Thị Nhàn cùng Phó Chánh Thanh tra phụ trách.
Cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Văn Hưng đã chỉ đạo thành viên đoàn chỉ nêu chung chung.
Không ghi số liệu trung thực, không nêu thực trạng tài chính yếu kém của SCB.
Mục đích là để giảm nhẹ, làm mờ cho các sai phạm của SCB.
Sau khi báo cáo chính phủ, Đỗ Thị Nhàn tiếp tục yêu cầu bỏ nội dung kiến nghị phân loại nợ nhóm 4, nhóm 5.
Với ba dự án tại chi nhánh SCB Cống Quỳnh trong dự thảo.
Đoàn thanh tra còn phát hiện rất nhiều sai phạm.
Tại các khoản vay của nhóm 71 khách hàng ở cùng một địa chỉ.
Nhưng không đưa vào báo cáo kết quả thanh tra gửi lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước.
Và báo cáo chính phủ cũng như chuyển cơ quan điều tra.
Đáng chú ý, khi thành viên đoàn thanh tra đề xuất đưa SCB vào diện kiểm soát đặc biệt.
Thì bị can Hưng gạt nội dung này khỏi báo cáo của Ngân hàng Nhà nước gửi chính phủ.
Bên cạnh đó, tại phần kiến nghị, đoàn thanh tra đề xuất chính phủ tiếp tục tạo điều kiện cho SCB tái cơ cấu.
Phiên tòa do Chánh án hình sự Phạm Lương Toản làm chủ tọa.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phân công 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm sẽ giữ quyền công tố tại tòa.
Bị hại trong vụ án là Ngân hàng Thương mại Cổ phần SCB và bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trong đó, bà Lan là bị hại liên quan đến hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Khi bà bị đại gia Nguyễn Cao Trí chiếm đoạt số tiền là 1.000 tỷ đồng.
Bị cáo Trương Mỹ Lan có 5 luật sư bào chữa, gồm luật sư Phan Trung Hoài, luật sư Phan Minh Hoàng.
Luật sư Nguyễn Huy Thiệp, luật sư Giang Hồng Thanh và luật sư Trương Thanh Đức.
Theo luật sư Thanh, trước khi bị bắt, bà Lan mắc các bệnh của người lớn tuổi như huyết áp, tiểu đường, loãng xương, mỡ máu cao, men gan cao và đau dạ dày.
Mỗi ngày phải dùng gần 10 loại thuốc khác nhau.
Song hiện tại, sức khỏe bà Lan rất tốt, tinh thần ổn định, vững vàng.
Có được điều này theo tôi là do cơ sở giam giữ quan tâm, chăm sóc, đối xử nhân đạo, bình đẳng để bà Lan có được sự thoải mái nhất có thể, luật sư nói.
Khi được hỏi về khả năng thu hồi tài sản trong vụ án này, luật sư Thanh cho biết bà Trương Mỹ Lan đã nhiều lần làm đơn.
Gửi cơ quan điều tra, viện kiểm sát, tòa án bày tỏ sự tự nguyện mang tất cả tài sản hợp pháp của mình.
Cũng như vận động gia đình, kêu gọi bạn bè.
Giúp đỡ để đảm bảo giải quyết triệt đề các vấn đề về tài chính, kinh tế liên quan đến hậu quả vụ án.
Trong trường hợp tòa án phán quyết bà Lan có tội và có trách nhiệm bồi thường khắc phục.
Bà Lan khẳng định với điều kiện kinh tế, với uy tín và khả năng của bản thân.
Nếu tòa án phán quyết bà Lan phải chịu trách nhiệm đối với hậu quả nào, thì bà Lan đều sẽ giải quyết được đầy đủ trọn vẹn.
Thậm chí, bà Trương Mỹ Lan cũng cam kết kể cả trong trường hợp được tòa án xác định là không có tội.
Nếu nhà nước đề nghị bà phối hợp để giải quyết các vấn đề về tài chính, kinh tế do việc làm của những người khác gây ra.
Bà cũng sẵn sàng hiến tài sản hợp pháp của mình cho nhà nước để xử lý các hậu quả.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2013.
Bà Trương Mỹ Lan đã thâu tóm nắm giữ từ

Ngân hàng SCB.
Từ đó bị can trở thành cổ đông có quyền lực để chỉ đạo điều hành, thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng SCB.
Phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và đồng phạm bị cáo buộc đã thực hiện một chuỗi hành vi.
Gồm tuyển chọn, bố trí nhân sự thân tín của mình vào các vị trí chủ chốt tại ngân hàng SCB.
Thành lập một số đơn vị thuộc ngân hàng SCB chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Thành lập sử dụng hàng nghìn công ty ma thuê nhiều cá nhân, câu kết với cá nhân đứng đầu nhiều doanh nghiệp liên quan để thực hiện tội phạm.
10 năm liên tiếp, từ năm 2012 đến năm 2022, SCB giải ngân cho 1.366 khách hàng, 710 cá nhân và 656 tổ chức.
Trong đó, nhóm của bà Lan có hơn 2.500 khoản vay tại SCB với tổng số tiền giải ngân là hơn 1.066 tỷ đồng.
Số tiền SCB cho nhóm bà Lan vay chiếm 93% số tiền cho vay, 7% còn lại là nhóm khách hàng thông thường.
Đến năm 2022, 875 khách hàng trong nhóm bà Lan với gần 1.300 khoản vay còn dư nợ tại SCB hơn 677.000 tỷ đồng.
Tỷ đồng dư nợ gốc, 193.000 tỷ đồng tiền lãi. Các khoản nợ này đều nằm trong nhóm không có khả năng thu hồi.
Nhằm hợp thức việc rút tiền và tránh bị cảnh sát truy vết phát hiện sai phạm, bà Lan đã chỉ đạo cán bộ ở SCB chuyển tiền giải ngân vào các công ty ma, sau đó thực hiện rút tiền mặt nhằm cắt đứt dòng tiền.
Theo Viện Kiểm sát, từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 10 năm 2022, bà Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn của SCB 545.000 tỷ đồng và chiếm đoạt 304.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, bà Lan còn bị cáo buộc gây thiệt hại tiền lãi phát sinh gần 130.000 tỷ đồng.
Đặc biệt, để che giấu thực trạng yếu kém của SCB, giúp nhà băng thoát khỏi diện kiểm soát đặc biệt, bà Lan đã chỉ đạo thuộc cấp mua chuộc đoàn cán bộ thanh tra.
Bà Lan bị cáo buộc chỉ đạo cấp dưới đưa hối lộ cho bà Đỗ Thị Nhàn, cựu cục trưởng thanh tra giám sát của Ngân hàng Nhà nước.

Các luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày quan điểm bảo vệ quyền lợi cho bà Lan.
Trong đó đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại các cáo buộc với Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Theo các luật sư, trước thực trạng tài chính yếu kém của ba ngân hàng gồm SCB cũ, Ngân hàng Tín Nghĩa và Ngân hàng Đệ Nhất.
Người dân rút tiền hàng loạt nếu không hợp nhất kịp thời sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự an toàn của hệ thống tài chính tiền tệ của nhà nước.
Trước bối cảnh đó, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước đã vận động bà Lan tham gia vào quá trình hợp nhất ba ngân hàng này.
Bởi những người này cho rằng chỉ có bà Lan mới đủ điều kiện vì có đủ tài sản, có uy tín trong và ngoài nước để tham gia vào quá trình hợp nhất thành công.
Để thực hiện đề án hợp nhất, theo trình bày của bà Mỹ Lan, bà dùng các tài sản riêng thuộc sở hữu của công ty Vạn Thịnh Phát.
Và công ty An Đông làm tài sản đảm bảo để ba ngân hàng có được thanh khoản cần thiết dự phòng.
Đối phó với tình huống xấu có.
Thể xảy ra. Đến năm 2022 trở đi, SCB đã xây dựng kế hoạch xử lý dứt điểm nợ xấu và tài sản tồn đọng.
Đa dạng hóa cổ đông với sự tham gia của nhà đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên, trước khi đề án cơ cấu 2022-2028 được phê duyệt, bà Lan bị khởi tố.
Về nguyên nhân dẫn đến vụ án này, theo luật sư là do các vấn đề trong cơ chế vận hành.
Quy trình hoạt động cho vay của.

Còn xuất phát từ mặt chủ quan trong nhận thức của bà Lan.
Với tư cách cổ đông và đại diện nhóm cổ đông lớn của SCB.
Theo đó, luật sư Phan Trung Hoài chỉ ra rằng khó khăn của SCB sau hợp nhất là bắt nguồn.
Từ khoản vay tín dụng tồn tại của ngân hàng cũ do các khoản lỗ, nợ xấu đã tích lũy nhiều năm.
Theo luật sư, bà Trương Mỹ Lan không ký bất kỳ hồ sơ vay và đảm bảo tiền vay nào.
Nhưng phải đưa toàn bộ tài sản, dự án có giá trị nhằm đảm bảo khoản vay tái cơ cấu.
Viện kiểm sát nhận định bị cáo Trương Mỹ Lan phạm tội nhiều lần, tội danh đặc biệt nghiêm trọng, thực hiện chuỗi hành vi phạm tội trong thời gian dài, gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố đã luận tội với bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đề nghị mức án tổng hợp là tử hình cho ba tội danh: tham ô tài sản, đưa hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Mức hình phạt đề nghị với 85 bị cáo còn lại gồm 4 án chung thân, một bị cáo bị đề nghị từ 22 đến 24 năm tù, 6 bị cáo bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù, 2 bị cáo khung từ 16 đến 17 năm tù, 4 người bị đề nghị từ 15 đến 16 năm tù.
Năm bị cáo được đề nghị 3 năm tù treo với thời gian thử thách là 5 năm và những bị cáo còn lại bị viện kiểm sát đề nghị từ 3 đến.

Tất cả các bị cáo đều đứng để nghe viện kiểm sát đề nghị hình phạt.
Thế nhưng khi lần lượt từng mức án được đọc lên, bà Trương Mỹ Lan ngồi thụp xuống, bần thần, một số bị cáo khác cúi mặt, bấu chặt hai tay.
Theo cơ quan công tố, quá trình điều tra truy tố và xét xử tại tòa, mặc dù bị cáo Trương Mỹ Lan không nhận tội.
Nhưng căn cứ vào kết quả điều tra, lời khai của bị cáo khác đã có đủ cơ sở xác định bị cáo Lan phạm vào ba tội danh như cáo trạng quy kết.

Viện kiểm sát cho rằng cần có hình phạt nghiêm trị, loại bỏ bị cáo Trương Mỹ Lan ra khỏi đời sống xã hội.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên mức án chung là tử hình cho ba tội danh tham mô tài sản, đưa hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Các luật sư bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan cho rằng mức án mà viện kiểm sát đề nghị quá nghiêm khắc với bị cáo.
Theo các luật sư, hồ sơ thể hiện bà Trương Mỹ Lan không phải là người quản lý, điều hành hoạt động của SCB.
Vì vậy bị cáo không có trách nhiệm quản lý tài sản của SCB.
Bị cáo không ký bất kỳ hồ sơ vay và đảm bảo tiền vay nào, chỉ lo việc đưa toàn bộ tài sản dự án có giá trị vào SCB nhằm đảm bảo khoản vay tái cơ cấu.
Nhiều bị cáo có lời khai rằng các hồ sơ cấp tín dụng cho vay được thực hiện theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Nhưng về pháp lý, việc duyệt các hồ sơ tín dụng thuộc thẩm quyền của Hội đồng Quản trị và Ban điều hành SCB.
Về các khoản vay.
Bà Lan bị cáo buộc chiếm đoạt, luật sư phân tích.
Thực tế, bà Lan đã cho SCB mượn tài sản của gia đình và bạn bè để tái cơ cấu SCB.
Bà Lan là người bảo lãnh, vì phải giữ uy tín nên đã phải tìm mọi cách trả thay cho SCB.
Do đó, khoản tiền hơn 108.000 tỷ đồng và 14,7 triệu đô la Mỹ mà tài xế vận chuyển từ SCB về tòa nhà 127 Pasteur.
Thực chất là tiền của bà Lan rút ra để thay SCB trả nợ.
Trong phần luận tội.
Cơ quan công tố đánh giá trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan đóng vai trò chủ mưu cầm đầu.
Chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện chuỗi hành vi phạm tội.
Bị cáo phạm tội nhiều lần, tội danh đặc biệt nghiêm trọng.
Thực hiện chuỗi hành vi phạm tội trong thời gian dài.
Gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn, phạm tội hai lần trở lên, dùng thủ đoạn tinh vi để phạm tội. Trong quá trình điều tra và tại tòa, bị cáo.
trong quá trình điều tra và tài tòa
bị cáo không tỏ ra ăn năn hối cải mà quanh co đổ tội cho nhân viên dưới quyền

Chưa đúng quy định của pháp luật. Cáo trạng kết luận, bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền hạn.
Chi phối, điều hành mọi hoạt động của SCB là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát cho rằng tài liệu thể hiện bà Lan thâu tóm, sở hữu.
Chi phối quyết định với toàn bộ cổ phần bị cáo sở hữu.
Bản sao kê biến động cổ đông do Tạ Chiêu Trung lập tới tháng 6 năm 2000.
Lời khai của Trung tại tòa thể hiện bà Lan giao ông theo dõi cổ phần SCB thuộc sở hữu bị cáo.
Biến động cổ phần SCB đều thực hiện theo chỉ đạo của vị chủ tịch Vạn Thịnh Pháp.
Biên bản hỏi cung bị cáo Lan xác nhận vận động người thân bạn bè mua cổ phần.
Trước khi sáp nhập ba ngân hàng để đạt 65%, sau đó tiếp tục tăng cổ phần lên.
Mặc dù bà Lan không quản lý tài sản SCB nhưng nắm quyền chi phối tuyệt đối.
Nên có quyền bầu, miễn nhiệm thành viên SCB.
Từ đó bà bố trí thành phần chủ chốt giúp sức cho mình.
Đây là điều kiện, phương thức, thủ đoạn để bị cáo lợi dụng chiếm đoạt tiền tại SCB.
Bị cáo trả lời tại.
Tòa là sắp xếp các vị trí chủ chốt tại SCB vào thời gian nào.
Rõ ràng cụ thể, ai nghỉ việc đều thông báo cho bị cáo.
Về cáo buộc Trương Mỹ Lan là chủ mưu cầm đầu.
Cơ quan công tố giữ nguyên nhận định bị cáo coi SCB như một công cụ tài chính.
Là nơi giữ tiền, bất cứ lúc nào cần tiền sử dụng sẽ chỉ đạo như cáo trạng đã nêu.
Với tài liệu căn cứ có được, mặc dù chưa có kết quả tương trợ.
Tư pháp về xác minh làm rõ năm doanh nghiệp nước ngoài.
Đứng tên cổ phần cho bà Lan, nhưng đủ cơ sở xác định.
Bà Trương Mỹ Lan là chủ thể của tội tham mô tài sản.
Việc các luật sư yêu cầu cơ quan tố tụng chứng minh.
Công ty cổ phần nước ngoài mua cổ phần của bị cáo.
Không làm thay đổi sự thật bà Lan nắm quyền chi phối với số cổ phần này.
Với việc thành lập công ty ma, viện kiểm sát cho rằng.
Bị cáo chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty không có hoạt động thật.
Đứng tên khoản vay, sử dụng để các bị cáo giải quỹ.
Che giấu cắt đứt dòng tiền.
Luật sư của bị cáo nói công ty ma không liên quan bà Lan.
Là lập luận không có căn cứ.
Thủ đoạn của bị cáo là chỉ đạo miệng, không để lại bút tích.
Nghĩ rằng như thế sẽ không bị phát hiện, cơ quan không xử lý được.
Viện kiểm sát phân tích cho rằng bà Lan thực hiện hành vi trái pháp luật.
Nhưng không dám chịu trách nhiệm, thể hiện sự ngoan cố của bị cáo.
Như vậy, việc xác định hậu quả thiệt hại của vụ án ra sao?
Theo viện kiểm sát, một số luật sư cho rằng.
Cần trưng cầu định giá tài sản trong tố tụng hình sự.
Theo viện kiểm sát, trong vụ án này, cơ quan tiến hành tố tụng.
Không áp dụng biện pháp định giá mà áp dụng biện pháp thu thập chứng cứ khác.
Để định giá tài sản.
Kết quả điều tra xác định thiệt hại do hành vi bà Trương Mỹ Lan gây ra.
Là hơn 677.000 tỷ đồng, phù hợp với hệ thống hạch toán trên hệ thống phần mềm của SCB.
Lời khai các bị cáo khác, đơn vị kiểm toán độc lập.
Viện kiểm sát cho rằng cơ quan công tố xem xét thiệt hại của bà Trương Mỹ Lan.
Đã chiếm đoạt và phải chịu thiệt hại là 677 tỷ đồng.
Để xác định hậu quả thiệt hại, viện kiểm sát không căn cứ kết quả định giá.
Của công ty Hoàng Quân để xác định hoàn toàn thiệt hại vụ án mà áp dụng nhiều biện pháp.
Scb đang quản lý nhiều tài sản đảm bảo.
Viện kiểm sát xem xét tổng thể để đưa ra mức hình phạt đề nghị.
Qua đây, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Có chấp nhận quan điểm trên của viện kiểm sát là trừ giá trị tài sản đảm bảo của Hoàng Quân.
Theo nguyên tắc có lợi cho bị cáo hay áp dụng trên thiệt hại 677.000 tỷ đồng.
Đối với quan điểm không buộc các bị cáo phải nộp tiền lãi.
Cơ quan công tố cho rằng đây là vụ án hình sự mang tính chiếm đoạt.
Nếu theo quy trình của ngân hàng thông thường là SCB huy động tiền gửi của dân.
Rồi cho các cá nhân doanh nghiệp vay.
Xong bà Trương Mỹ Lan hoàn.
Toàn biến SCB thành công cụ rút tiền.
Không thanh toán lãi và phí theo quy định hoạt động của ngân hàng thông thường.
Scb trở thành đơn vị gánh chịu hậu quả nợ và phải hoàn trả nợ cho ngân hàng nhà nước.
Do đó, buộc bị cáo chịu trách nhiệm lãi, phí có căn cứ pháp luật, theo Viện Kiểm sát.
Tiếp theo là áp dụng nguyên tắc có lợi cho bị cáo.
Một số luật sư cho rằng từ ngày 1 tháng 1 năm 2012.
Tới khi cơ quan điều tra giải quyết vụ án, hành vi của bị cáo Lan tương tự nhau.
Nhưng cơ quan tố tụng truy tố bị cáo về hai tội danh khác nhau.
Điều này làm tăng nặng hình phạt cho bị cáo.
Viện kiểm sát cho rằng hành vi của Lan có dấu hiệu chiếm đoạt tiền của SCB.
Thông qua vi phạm quy định hoạt động của ngân hàng.
Theo viện kiểm sát, hành vi của bà Lan thỏa mãn yếu tố cấu thành tội phạm.
Vi phạm quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Sau đó luật quy định tội tham mô tài sản với các đối tượng ngoài nhà nước.
Do đó, tại thời điểm này.
Hành vi của bà Lan và đồng phạm cấu thành tội tham mô tài sản.
Một số luật sư nêu vụ án xác định các bị cáo đồng phạm với bà Lan.
Nhưng truy tố các tội danh khác nhau.
Viện kiểm sát cho bị cáo Lan và đồng phạm ở các cương vị, vị trí khác nhau.
Thực hiện hành vi phạm tội đồng phạm có tổ chức, gây thiệt hại đặc biệt lớn.
Viện kiểm sát đã phân loại dựa theo vai trò, tính chất hậu quả hành vi phạm tội.
Những bị cáo có chức vụ quyền hạn, vai trò quan trọng tại Vạn Thịnh Pháp.
Scb tiếp nhận trực tiếp chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Giúp bà Lan chiếm đoạt tiền bị truy tố tội tham mô tài sản.
Với bị cáo nhóm người không biết mình giúp sức cho bà Lan tham ô.
Nên không phải chịu trách nhiệm chung hình phạt về tội tham mô tài sản.
Khi đề xuất xem xét hình phạt, Viện Kiểm sát cho rằng đã xem xét mức có lợi cho các bị cáo.
Người bào chữa cho ông Nguyễn Cao Trí đề nghị tòa xem xét bối cảnh phạm tội.
Số tiền bị cáo đã hoàn trả.
Việc khắc phục hậu quả, tình tiết giảm nhẹ mới.
Ghi nhận chấm dứt ba quan hệ giao dịch với bà Trương Mỹ Lan.
Giảm nhẹ theo hướng miễn hình phạt cho bị cáo.
Đại diện viện kiểm sát cho rằng tại tòa.
Bị cáo đã thành khẩn khai nhận chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Trí đã tác động gia đình nộp khắc phục hơn 750 tỷ đồng.
Viện kiểm sát ghi nhận ý thức trách nhiệm bồi thường của bị cáo và gia đình.
Cơ quan công tố cũng ghi nhận tình tiết giảm nhẹ mới.
Mà luật sư trình bày là mẹ vợ, bố vợ của ông Trí được tặng huân chương.
Viện kiểm sát cũng chấp nhận đề nghị áp dụng tỷ giá đô la Mỹ.
Tại thời điểm xét xử với giá là 24.012 đồng một đô la Mỹ.
Đối với số tiền bị thu giữ của bị cáo.
Trong quá trình điều tra và truy tố.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ của bị cáo hơn 677 tỷ tiền mặt.
Và hơn 3,3 triệu đô la Mỹ.
Bà Trương Mỹ Lan cũng đề nghị hội đồng xét xử ghi nhận.
Việc bà dùng toàn bộ tài sản của gia đình.
Cả những tài sản không liên quan đến vụ án để khắc phục hậu quả.
Đồng thời bị cáo cũng muốn tòa ghi nhận nguyện vọng.
Chuyển 1.350 tỷ đồng để khắc phục thiệt hại cho cháu gái là Trương Huệ Vân.
Và 300 tỷ đồng cho chồng là Chu Lập Cơ.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Lan cho biết.
Trong số 13 tài sản mà gia đình tự nguyện cam kết khắc phục.
Có tòa nhà Capitol Plain 29 Liễu Giai, Hà Nội.
Hiện tòa nhà này đã hoàn tất xây dựng.
Và đưa vào vận hành kinh doanh.
Đang đảm bảo khoản vay 190 triệu đô la Mỹ.
Tại HSBC Hồng Kông và OCBC Singapore.
Tại phiên tòa chiều ngày 28 tháng.
Đại diện bốn ngân hàng nước ngoài cho rằng.
Capital Plan đang được thế chấp để đảm bảo khoản vay.
Có thời điểm đáo hạn trả nợ là ngày 30 tháng 4.
Và bà Lan không có quyền bán.
Trình bày trước hội đồng xét xử.
Đại diện ngân hàng HSBC và ngân hàng OCBC Bank Singapore.
Đề nghị cho phép hai ngân hàng được ưu tiên giải quyết khoản nợ.
Bao gồm tiền gốc lẫn lãi.
Trong trường hợp sau khi bán tòa nhà Capitol Plain.
Và giải quyết xong các khoản vay.
Phía ngân hàng sẽ giao nộp lại số tiền dư theo quy định pháp luật.
Để khắc phục hậu quả vụ án.
Theo luật sư, ý kiến này hoàn toàn phù hợp với ý kiến của bà Lan.
Tại biên bản làm việc vào chiều ngày 9 tháng 1 với các luật sư.
Và con gái bà Lan là Chu Duyệt Phấn.
Trong đó, bà Lan đề nghị các bên liên quan tìm kiếm các đối tác.
Nhằm có được giá chuyển nhượng tốt nhất.
Bên cạnh việc thanh toán khoản nợ tại ngân hàng nước ngoài.
Số còn lại hoàn trả ba gói trái phiếu.
Bên cạnh đó, có hai công ty cam kết hoàn trả cho bà Lan hơn 2.700 tỷ đồng.
Đảm bảo khắc phục hậu quả vụ án.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử, viện kiểm sát ghi nhận điều này.
Bà Lan cho rằng cả gia tộc đang gánh nợ.
Tự bào chữa bổ sung.
Bà Lan cho biết trong phần tranh luận.
Viện kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm buộc tội cho rằng.
Bị cáo quanh co chối tội, đổ lỗi cho nhân viên cấp dưới.
Theo bị cáo, điều này chứng tỏ Viện Kiểm sát không xem xét toàn diện.
Không cập nhật diễn biến xét hỏi của hội đồng xét xử.
Bị cáo cho rằng bản thân nghiêm túc nhìn nhận vai trò.
Mức độ ảnh hưởng của mình với tư cách cổ đông của SCB.
Bà nhận thức trước sai phạm của một số thành viên hội đồng quản trị SCB.
Thậm chí tôi đã xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo ở SCB.
Tôi không quanh co chối tội.
Chỉ phân tích vai trò mức độ ảnh hưởng của cá nhân tôi với các khoản vay tại SCB.
Bị cáo trình bày.
Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp mong tòa xem xét thật kỹ vai trò của bà.
Trong quá trình tái cơ cấu SCB.
Việc vận động các cổ đông mua trên 65% cổ phần của ngân hàng để hợp nhất.
Cho mượn tài sản đảm bảo các khoản vay tái cơ cấu.
Kêu gọi các chuyên gia, cổ đông nước ngoài tham gia đầu tư.
Mua cổ phần giúp SCB.
Bản chất khoản vay hơn 10 năm qua ở SCB.
Theo bà Lan là để thực hiện đề án tái cơ cấu.
Đưa tài sản vào thế chấp để vay tiền trả nợ cũ.
Nên tiền không ra khỏi ngân hàng và những khoản vay đã ra khỏi ngân hàng.
Thì sau đó cũng quay về SCB.
Hầu hết tài sản có giá trị của bà và bạn bè đều đưa vào SCB để làm tài sản đảm bảo.
Gia tộc chúng tôi bỗng dưng trở thành gia tộc gánh nợ.
Còn bản thân tôi đối diện với mức án tử hình.
Bà Lan bày tỏ.
Bị cáo Lan cũng cho biết sẽ ghi nhớ kỹ lại những người đang thiếu nợ bị cáo.
Để nhờ tòa giúp thu hồi.
Ngoài ra, bà Lan cũng xin tòa xem xét trách nhiệm hình sự.
Đường lối xử lý đối với chồng và cháu gái của bà.
Chồng tôi cho mượn tòa nhà Times Square nhưng quy buộc 10 đến 11 năm tù.
Xin xem xét miễn trách nhiệm hình sự cho ông Chu Lập Cơ.
Trương Huệ Vân là cháu gái coi như con ruột.
Chuyên đi làm từ thiện vì tin tưởng bị cáo mà liên quan trách nhiệm hình sự.
Xin tòa xem xét miễn giảm trách nhiệm hình sự cho Huệ Vân.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày.
Khi chủ tọa hỏi bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo thấy hành vi vi phạm có đúng trong nội dung cáo trạng hay không?
Bà Lan trả lời bị cáo tôn trọng nội dung và kết luận của cáo trạng.
Một phần hành vi giống như cáo trạng đã truy tố.
Nhưng có nhiều nội dung không đúng.
Nhất là nói bị cáo nắm giữ trên 91,5% cổ phần và điều hành ngân hàng.
Bà Lan khai, thực tế bà Lan chỉ nắm giữ 4.
Cổ phần, hai người con gái mỗi người là 5% cổ phần.
Nếu tính tổng gia đình bà Lan.
Thì số cổ phần nắm giữ chưa tới 15%.
Còn lại bị cáo vận động người thân và bạn bè.
Ở trong nước nắm giữ 30% cổ phần.
Bạn bè ở nước ngoài là 30%, bà Lan khai.
Chủ tọa hỏi, nhưng tất cả mọi người đều nói.
Cổ phần này nắm giữ giúp cho bà Lan.
Bị cáo giải thích như thế nào?
Bà Trương Mỹ Lan giải thích.
Nhiều người này bị cáo hoàn toàn không biết mặt bị cáo.
Không phải là người đứng tên giúp vì bạn bè.
Đều toàn là Việt kiều Canada, Úc.
Nói lý do phải nhờ bạn bè nước ngoài mua hơn 30% cổ phần SCB.
Bà Lan cho biết, thời điểm trước khi hợp nhất ba ngân hàng SCB.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Thì tình hình cổ đông tại đây rất hỗn loạn.
Mọi người đấu đá, đại diện người đứng đầu, nhờ vả tôi nhờ bạn bè.
Phải mua hơn 65% cổ phần.
Thì mới có thẩm quyền ra nghị quyết hợp nhất ba ngân hàng.
Bà Lan khóc nức nở.
Lúc đầu bị cáo có từ chối nhưng SCB cứ liên tục nhờ vả.
Sau đó bị cáo mới đứng ra nải nỉ bạn bè của mình.
Lấy uy tín mình ra đảm bảo nên họ mới mua.
Đừng nói bị cáo thâu tóm SCB giống như cáo trạng nêu.
Sau khi ba ngân hàng hợp nhất thì bị cáo đã chi phối toàn bộ SCB.
Chủ tọa hỏi. Bà Lan khẳng định kết luận này là của cáo trạng là không đúng.
Chủ tọa hỏi tiếp, tất cả các bị cáo khác.
Trừ Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB, Tổng Giám đốc.
Các công ty thẩm định giá, kể cả thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Đều xác định việc làm của họ đều do Trương Mỹ Lan chỉ đạo.
Bị cáo giải thích sao về điều này?
Bà Lan khai bà không đủ trình độ để điều hành, chi phối toàn bộ SCB.
Nhiều bị cáo khác đã khai là không đúng.
Bà không biết lúc đó SCB yếu kém.
Bị cáo khẳng định lại ba nội dung.
Thứ nhất, ngay từ đầu.
Bị cáo được giao nhiệm vụ giúp ba ngân hàng hợp nhất.
Bằng cách nhờ bạn bè mua cổ phần, đưa tài sản vào SCB.
Vì lúc đó tài sản tại SCB đều là nợ xấu.
Thứ hai, sau khi hợp nhất thì toàn bộ hoạt động của SCB.
Là do ngân hàng nhà nước điều hành theo quy định pháp luật.
Thứ ba, những bị cáo khác như Lê Khánh Hiền, Tổng giám đốc SCB.
Thu Sương, cựu chủ tịch hội đồng quản trị SCB.
Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB.
Khai là thân tín của bị cáo.
Nhưng không có người nào thân tín cả.
Mỗi năm, bị cáo chỉ gặp mặt họ từ một đến hai lần.
Ai cũng làm 1-2 năm rồi nghỉ.
Nếu đã là thân tín thì phải làm và gắn bó với bị cáo thời gian dài.
Một tổng giám đốc SCB tại sao không dám nói sự thật?
Tại phiên tòa, không ít lần bà Trương Mỹ Lan bật khóc.
Bà mong hội đồng xét xử lại ba nội dung.
Thứ nhất là hãy xem xét lại về đời sống, đạo đức con người.
Gia tộc bà Lan vì bà là người uy tín trong mắt đối tác.
Bạn bè quốc tế.
Không có chuyện bà Lan đưa hối lộ, thâu tóm cả SCB.
Vì nếu có tiền đưa hối lộ, sao không lấy tiền đó trả nợ cho chồng?
Vì chồng bị cáo đang rất khổ.
Thứ hai, xem xét lại toàn bộ bị cáo và phần thẩm định giá.
Vì bà Lan không có lập hồ sơ vay khống.
Chỉ đạo nhân viên SCB thông đồng với công ty thẩm định giá.
Nâng khống tài sản để đưa vào làm tài sản đảm bảo mà SCB đã mượn tài sản của bà.
Lúc đó giá bất động sản rất cao.
Hiện tại bất động sản đã xuống giá.
Xin hội đồng xét xử xem xét cho anh em thẩm định giá.
Chứ số tiền thiệt hại quá lớn, anh em lấy đâu ra bồi thường.
Bà Lan nói.
Thứ ba, xem xét lại số liệu về số tiền bà đã gây thiệt hại.
Vì bà hoàn toàn không biết về số liệu này.
Trong khi số tiền lại rất lớn.
Bị ép làm sai, thuộc cấp của bà Lan quyết liệt phản đối.
Trong phần tranh luận, các luật sư đã trình bày quan điểm bào chữa cho các bị cáo.
Và các bị cáo cũng tự bào chữa.
Cho chính mình. Hầu hết các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội như cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Tuy nhiên, các bị cáo đều cho rằng bản thân chỉ là người làm công ăn lương.
Làm theo chỉ đạo của cấp trên.
Nhiều bị cáo còn khẳng định khi biết việc sai đã không đồng tình.
Và có phản ứng lại với các chỉ đạo đó.
Theo cáo buộc, giữ vai trò trưởng ban kiểm soát SCB.
Từ ngày 17 tháng 4 năm 2019 đến ngày 7 tháng 7 năm 2020.
Bị cáo Lưu Quốc Thắng đã buông lỏng quản lý.
Không thực hiện đúng, đầy đủ chức năng, nhiệm vụ quy định của ban kiểm soát.
Thiếu kiểm tra giám sát hoạt động cấp tín dụng của ngân hàng SCB.
Nên đã không phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Có biện pháp xử lý đối với các sai phạm của SCB trong việc hợp thức hồ sơ cho vay.
Giải ngân 652 khoản vay, gây thiệt hại cho SCB hơn 344 tỷ đồng.
Với sai phạm này, bị cáo Thắng bị Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt 3 năm tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bào chữa cho bị cáo Thắng, luật sư không tranh luận về tội danh.
Nhưng đề nghị hội đồng xét xử xem xét về cáo buộc thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng quản lý, không ngăn chặn kịp thời để Trương Mỹ Lan rút tiền của SCB.
Theo luật sư, trong thời gian làm việc tại SCB.
Bị cáo phát hiện rất nhiều sai phạm nên đã làm hàng chục báo cáo tình hình hoạt động.
Nêu các kiến nghị để hội đồng quản trị chỉ đạo các chi nhánh, phòng ban liên quan.
Giám sát chặt chẽ nguồn vốn, nguồn trả nợ của khách hàng.
Nhưng không được hội đồng quản trị SCB xem xét.
Ngoài ra, quá trình công tác bị cáo còn chủ động đề xuất phải xem xét lại tiến độ thực hiện một số dự án.
Bất động sản là tài sản đảm bảo cho các khoản vay để kịp thời phát hiện những sai sót trong ngân hàng.
Bị cáo còn có ý kiến, văn bản báo cáo gửi hội đồng quản trị xem xét định giá tài sản.
Giá trị tài sản thực tế nhưng không được xem xét.
Hoặc báo cáo về việc một số khoản vay có giá trị tài sản đảm bảo được định giá cao hơn thực tế.
Ban kiểm soát đề nghị xem xét, định giá lại phù hợp, đề nghị khách hàng bổ sung tài sản đảm bảo.
Thậm chí từ tháng 2 năm 2022, khi bị phát hiện ung thư giai đoạn cuối phải nằm điều trị trong bệnh viện.
Nhưng bị cáo Thắng vẫn tiếp tục làm văn bản báo cáo những bất thường tại SCB với hội đồng quản trị.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Huỳnh Lan Chi.
Nguyên phó giám đốc phòng tái thẩm định ngân hàng SCB.
Luật sư cho rằng bị cáo chỉ là người làm công ăn lương.
Tuy nhiên, khi phát hiện thấy cấp trên chỉ đạo sai pháp luật.
Bị cáo đã phản đối, không đồng ý thực hiện.
Nên đã xảy ra mâu thuẫn với cấp trên là bà Nguyễn Phương Hồng, hiện đã tử vong.
Nhiều lần lãnh đạo cấp cao là Võ Tấn Hoàng Văn, Tổng giám đốc SCB.
Chiêm Minh Dũng, Phó Tổng Giám đốc SCB đứng ra giải quyết.
Theo luật sư, do nhận thức được việc làm sai trái.
Vào cuối năm 2017, bị cáo Lan Chi đã ba lần viết đơn xin nghỉ việc nhưng không được chấp thuận.
Để tạo áp lực, bị cáo đã chọn cách không ký tờ trình xin xét duyệt các hồ sơ vay trong 6 tháng.
Để gây áp lực cho cấp trên, buộc phải cho mình nghỉ việc.
Cũng theo luật sư, sau khi nghỉ việc Lan Chi, bị cáo Chiêm Minh Dũng.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị còn liên tục gọi điện thoại yêu cầu quay trở lại SCB.
Để ký hợp thức hóa các hồ sơ khoản vay mà trước đây không chịu ký.
Tuy nhiên, Lan Chi cương quyết không quay lại ký mà quyết định đổi số điện thoại khác.
Đây là một tình tiết đặc biệt quan trọng, thể hiện thái độ bị cáo không đồng tình với chỉ đạo của cấp trên.
Mong hội đồng xét xử lưu tâm khi xem xét trách nhiệm hình sự đối với bị cáo Chi, luật sư dẫn chứng.
Phiên tòa xét xử đại án Vạn Thịnh Pháp bắt đầu bước vào giai đoạn gay cấn.
Là phần xét hỏi lần lượt các bị cáo về hành vi phạm tội.
Nhằm làm rõ bản chất vụ án.
Cũng như phương thức phạm tội mà các bị cáo đã thực hiện.
Việc soi kỹ cáo trạng được công bố tại tòa cho thấy.
Nếu như các tầng giám sát chỉ cần làm đúng chức năng nhiệm vụ.
Thì Trương Mỹ Lan không thể thuê người đứng tên để rồi sở hữu tới 91% cổ phần để thao túng ngân hàng SCB.
Tầng giám sát là ban kiểm soát của ngân hàng SCB.
Đây là bộ phận sát sườn nhất, là người gác cổng cho các ngân hàng.
Giám sát cả các ông chủ nhà băng để phát hiện và ngăn chặn rủi ro sớm theo nguyên tắc.
Phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Do vậy, không phải ngẫu nhiên thành viên ban kiểm soát nội bộ của Ngân hàng Thương mại.
Phải hội tụ đủ các tiêu chuẩn, điều kiện theo quy định tại luật các tổ chức tín dụng.
Thậm chí cả quy chuẩn về đạo đức nghề nghiệp.
Và không phải là người có liên quan của người quản lý tổ chức tín dụng.
Tuy nhiên, ban kiểm soát SCB đã để suốt 10 năm.
Trương Mỹ Lan thành lập sử dụng các công ty ma.
Thuê nhờ các cá nhân để đứng tên hồ sơ vay.
Cổ phần, tài sản đảm bảo.
Tạo lập hồ sơ vay vốn khống.
Hợp thức việc rút tiền của SCB.
Dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng khi Trương Mỹ Lan rút hơn 1 triệu tỷ đồng.
Và chiếm đoạt gây thiệt hại cho SCB gần 500.000 tỷ đồng.
Nguyên nhân bởi nhiều nhân sự chủ chốt của ban kiểm soát SCB sai phạm.
Cụ thể, giai đoạn từ ngày 20 tháng 11 năm 2012 đến ngày 26 tháng 12 năm 2018.
Scb đã phát sinh 338 khách hàng là các cá nhân.
Thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Với 403 khoản vay.
Trong đó các khoản vay của các khách hàng này còn dư nợ.
Tuy nhiên, trưởng ban kiểm soát SCB thời điểm này là Phạm Thu Phong.
Đã không thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ.
Đã không phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Có biện pháp xử lý đối với các sai phạm của SCB.
Dẫn đến các khoản vay còn dư nợ đặc biệt lớn.
Scb không có khả năng thu hồi nợ.
Hành vi của Phạm Thu Phong đã gây thiệt hại cho SCB.
Số tiền hơn 90 tỷ đồng.
Đáng chú ý, khi Phạm Thu Phong nghỉ việc tại SCB.
Trương Mỹ Lan đã cho bị cáo này tới 20 tỷ đồng.
Tới giai đoạn từ ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Scb lại phát sinh 438 khách hàng là các cá nhân.
Thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Với 652 khoản vay.
Trong đó có các khoản vay của các khách hàng còn dư nợ.
Nhưng trưởng ban kiểm soát SCB lúc này là Lưu Quốc Thắng.
Lại cũng như người tiền nhiệm không thực hiện đầy đủ, đúng chức năng.
Nhiệm vụ đã gây thiệt hại cho scb.
Số tiền lên tới 334.000 tỷ đồng.
Đó là tầng giám sát đầu tiên đã bị xuyên thủng bởi quyền và tiền.
Thứ hai là mua chuộc đoàn thanh tra hàng tỷ đồng để im lặng.
Cánh cổng thứ hai chặn Trương Mỹ Lan và SCB sai phạm.
Là thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Chi nhánh tp hcm.
Và Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng tp hcm, Cục 2.
Đây là cơ quan trực tiếp gần nhất tại địa phương.
Có nhiệm vụ phát hiện sai phạm nhanh nhất để báo cáo.
Kiến nghị cơ quan cấp cao hơn có giải pháp phù hợp.
Cáo trạng thể hiện tổ giám sát do các đơn vị trên lập ra.
Đã phát hiện ngay từ đầu sai phạm của scb.
Gửi tới 70 lượt văn bản báo cáo.
Đề xuất lãnh đạo các cấp về việc kiểm tra thanh tra SCB.
Đưa SCB vào diện kiểm soát toàn diện, kiểm soát đặc biệt.
Nhưng tất cả không được chấp nhận và cấp thanh tra giám sát này.
chỉ triển khai hai cuộc thanh tra đột xuất năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai
Đồng thời phạm vi thanh tra bị thu hẹp.
Không đúng với đề xuất của tổ giám sát.
Và ý kiến chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Hơn thế nữa, từ Cục trưởng Cục 2 là bị cáo Nguyễn Văn Dũng.
Tới Phó Cục trưởng Nguyễn Thị Phi Loan và Nguyễn Tín.
Là cán bộ cục này còn báo cáo không trung thực thực trạng tài chính.
Và tình hình hoạt động của scb.
Còn Phan Tấn Trung, nguyên Phó Thanh tra Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tp hcm và nhiều cán bộ liên quan.
Thì không chỉ báo cáo không trung thực mà còn chỉnh sửa báo cáo giám sát.
Theo hướng có lợi cho SCB.
Các bị can đã nhận tiền, quà biếu của SCB vào dịp lễ Tết.
Như Nguyễn Văn Dũng nhận 400 triệu đồng và 15.000 usd.
Võ Văn Thuần nhận 1,8 tỷ đồng, Phan Tấn Trung nhận 1,1 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Phi Loan nhận 470 triệu đồng.
Bị can Nguyễn Tín nhận 500 triệu đồng.
Qua Tết tiền tỷ nên phải ngậm miệng im lặng.
Các quan trên đã để cho nhóm Trương Mỹ Lan và SCB thực hiện hoạt động.
Cho vay trái pháp luật dẫn tới hậu quả là.
tính đến ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Scb mất thanh khoản hoàn toàn số tiền 677.286 tỷ đồng.
Thứ ba là thùng hoa quả kỳ lạ chứa 5,2 triệu đô la Mỹ.
Tầng giám sát cao nhất có quyền lực quyết định.
Số phận của SCB là đoàn thanh tra liên ngành.
Do cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng thành lập.
Giao bị cáo Đỗ Thị Thanh Nhàn làm trưởng đoàn.
Những ngày này, tại phiên tòa xử đại án lịch sử Vạn Thịnh Pháp.
Ngoài Trương Mỹ Lan, dư luận còn đặc biệt chú ý tới bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Bởi bà quan thanh tra đã nhận cảm ơn từ Trương Mỹ Lan.
Số tiền là 5,2 triệu đô la Mỹ.
Trở thành người nhận số tiền hối lộ lớn nhất từ trước tới nay.
Tình tiết bi hài và có lẽ cũng đi vào.
Lịch sử hơn là phần lớn số tiền đó được nhét cứng trong nhiều thùng xốp.
Và bà quan thanh tra đã bê được những thùng xốp này về giấu trong phòng ngủ.
Rồi vội gửi họ hàng cất dùm khi vụ việc vỡ lở.
Cụ thể theo cáo trạng, qua hai đợt thanh tra SCB.
Đoàn thanh tra do bà Nhàn làm trưởng đoàn đều phát hiện sai phạm nghiêm trọng của SCB.
Bị cáo Nhàn đã tìm cách gặp Trương Mỹ Lan nhiều lần.
Nói thẳng sai phạm, thậm chí cũng vài lần tỏ ra thanh liêm khi từ chối cảm ơn.
Tuy nhiên, tới phút 89, tức giai đoạn dự thảo kết luận thanh tra.
Tay chân của bà Trương Mỹ Lan đã nhét hàng triệu đô la Mỹ vào thùng xốp.
Rồi cho lái xe chở thẳng đến nhà riêng của bà Nhàn.
Nhận 5,2 triệu đô la Mỹ.
Bị cáo Nhàn đã chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ các sai phạm của SCB, cố tình che giấu, làm nhẹ sai phạm của SCB.
Và kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Ở đợt thanh tra lần một.
Bị cáo Nhàn đã trực tiếp chỉ đạo cấp dưới là Nguyễn Thị Phụng.
Phó trưởng đoàn và tổ tổng hợp Nguyễn Tuấn Anh, Vũ Khánh Linh.
Bỏ ngoài số liệu phân loại nợ xấu là 37.953,284 tỷ đồng.
Trích lập dự phòng rủi ro là 18.796,466 tỷ đồng.
Và thoái dự thu là 3.093,119 tỷ đồng.
Đối với ba dự án Mũi Đèn Đỏ, 6A, Royal Garden.
Tại chi nhánh SCB Cống Quỳnh.
Thoái lãi dự khỏi thu nhập là 3.135,823 tỷ đồng.
Các khoản bán repo cổ phiếu trả chậm.
Làm thay đổi toàn bộ các chỉ tiêu tài chính của SCB.
Nợ xấu, âm vốn chủ sở hữu, lỗ lũy kế, hệ số an toàn.
Theo hướng có lợi cho ngân hàng này.
Để hợp thức đưa vào báo cáo đoàn thanh tra.
Dự thảo kết luận thanh tra và các báo cáo chính phủ.
Đồng thời, Đỗ Thị Nhàn đã chỉ đạo Nguyễn Thị Phụng.
Nguyễn Tuấn Anh, Vũ Khánh Linh.
Xây dựng báo cáo lãnh đạo ngân hàng nhà nước.
và chính phủ tại cuộc họp vào các ngày hai mươi bốn một hai nghìn mười tám

Với nội dung không trung thực, không đúng về sai phạm.
Vi phạm của scb và kiến nghị tạo điều kiện.
Cho ngân hàng này tiếp tục được tái cơ cấu.
Khi thanh tra đợt hai.
Đỗ Thị Nhàn là người chủ động đề xuất Nguyễn Văn Hưng.
Thay đổi kế hoạch đoàn thanh tra nhằm thu hẹp phạm vi.
Thời kỳ thanh tra để không phải thanh tra các khoản vay.
Của nhóm 71 khách hàng phát sinh sau 30 tháng.
Còn dư nợ đến ngày 31.
Không thanh tra đối với 13 khách hàng mới có cùng địa chỉ.
Tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai phát sinh riêng nợ.
sau ngày ba mươi sáu hai nghìn mười bảy
Từ đó không chuyển cho cơ quan chức năng xử lý.
Ưu tiên thực hiện các biện pháp kinh tế để Trương Mỹ Lan.
Võ Tấn Hoàng Văn chỉ đạo cấp dưới tại Vạn Thịnh Pháp.
Và SCB thực hiện cho vay mới với mục đích tất toán các khoản vay phát sinh.
trước ngày ba mươi sáu hai nghìn mười bảy
Đối với nhóm 71 khách hàng có địa chỉ tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Tổng cộng là 88.150 tỷ đồng.
Tất nhiên, không chỉ bà Nhàn, Trương Mỹ Lan còn chỉ đạo cảm ơn cả cấp trên.
Cả thành viên đoàn thanh tra thì mới đầu xuôi đuôi lọt.
Điển hình như bị can Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Chánh thanh tra.
Phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, người trực tiếp chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn.
Và có trách nhiệm báo cáo kết quả thanh tra lên Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ.
Đã nhận 390.000 usd.
Dù Trương Mỹ Lan phủ nhận việc chỉ đạo cấp dưới dùng 5,2 triệu đô la Mỹ hối lộ đoàn thanh tra.
Nhưng bị cáo Nhàn đã thừa nhận hành vi phạm tội và đã nộp 4,8 triệu đô la Mỹ.
và 10 sổ tiết kiệm ngân hàng với tổng số tiền là 10 tỷ đồng.
Các diễn biến trên cho thấy cả ba tầng giám sát, thanh tra trên đều có nghiệp vụ, khả năng.
Và quyền lực để phát hiện, ngăn chặn sai phạm của Trương Mỹ Lan và SCB.
Nhưng đồng tiền đã làm mờ mắt cả ba tầng giám sát này, dẫn đến hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Sau khi kết thúc phần tranh luận bổ sung của luật sư và các bị cáo.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cùng đồng phạm được nói lời sau cùng.
Bước lên bục trình bày, bị cáo Trương Mỹ Lan mang theo mấy tờ giấy đã được viết sẵn.
Bà Lan cảm ơn hội đồng xét xử cho phép.
Bà là bị cáo duy nhất trong vụ án đang đối diện mức hình phạt cao nhất được nói lời sau cùng.
Tròn một tháng từ khi khai mạc phiên tòa.
Bị cáo bày tỏ lòng biết ơn với các cơ quan tố tụng, công an, điều tra viên, cán bộ trại giam.
Đã chăm sóc tinh thần, động viên bà vượt qua nghịch cảnh khắc nghiệt ập đến.
Bà cũng cảm ơn chủ tọa đã điều hành phiên tòa một cách dân chủ.
Cho bị.
Cáo trình bày các quan điểm.
Tiếp đó, Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp bật khóc nức nở.
Khi trở về trại giam, hàng đêm tôi luôn day dứt một câu hỏi.
Là vì sao tôi và gia đình lại lâm vào hoàn cảnh bi đát đến như thế này.
Tôi nhớ rõ ngày tôi bị bắt tạm giam khi đang trên đường buổi tối.
Bị cáo Lan nói và cho rằng.
Mình nhớ rõ từng khoảng khắc trôi qua trong suốt 17 tháng bị tạm giam.
Có những lúc tuyệt vọng, tôi đã nghĩ đến cái chết.
Tôi dấn thân vào thương trường khắc nghiệt.
Vào hoạt động ngân hàng mà mình không thông thạo.
Những ngày tháng tạm giam.
Gánh chịu cái rét của mùa đông miền Bắc.
Hay ngày nắng nóng như đổ lửa ở phương Nam.
Là những ngày chập trờn không ngủ được.
Tôi nghĩ cảnh chồng và cháu tôi cũng đang bị tạm giam.
Nghĩ đến tất cả các bị cáo ngày hôm nay bị thế này.
Nghĩ đến người thân, gia đình, con gái tôi bị bệnh bại liệt sợ nó tái phát.
Bà Trương Mỹ Lan tiếp tục bật khóc.
Lúc này, chủ tọa liên tục trấn an.
Nhắc nhở bị cáo Lan bình tĩnh.
Để nói lời sau cùng.
Sau đó, bị cáo trình bày về nguồn gốc bản thân, gia đình.
Cảm xúc của bà Lan thay đổi liên tục.
Lúc bật khóc nức nở, nhưng liền sau đó lấy lại cân bằng nhanh.
Tôi suy nghĩ rất nhiều.
Có lẽ bước ngoặt định mệnh đến với việc.
Tôi phải đối diện mức án tử hình hôm nay.
Vì tôi hoàn toàn không có sự hiểu biết gì về hoạt động ngân hàng, bà nói.
Bà Lan cho biết.
Điều đau đớn nhất suốt 17 tháng qua.
Là vì tin và hy vọng thực hiện đề án tái cơ.
Cấu SCB thành công.
Gia đình, bạn bè, người thân, đối tác trong và ngoài nước của bà.
Đã đem hết tài sản đưa vào ngân hàng đảm bảo cho khoản vay tái cơ cấu tại SCB.
Bà Trương Mỹ Lan bày tỏ sự tha thiết.
Kính mong hội đồng xét xử thực tâm.
Lắng nghe ý kiến bào chữa của luật sư và tự bào chữa của bà.
Để xem xét lại tội danh tham mô tài sản, đưa hối lộ.
Bà cũng mong hội đồng xét xử xem xét lại các doanh nghiệp đang vay SCB.
Nằm trong 1.284 khoản vay.
Có giá trị khoảng 300.000 tỷ đồng.
Số tiền này theo bà hoàn toàn có thể cấn trừ vào số tiền cáo buộc bị cáo chiếm đoạt.
Tôi luôn nhận thức mức độ ảnh hưởng lớn.
Là đại diện cổ đông lớn chi phối thành viên hội đồng quản trị, ban điều hành SCB.
Tôi luôn nghiêm túc, thành thật thừa nhận hành vi vi phạm quy định tín dụng.
Chịu trách nhiệm với một số bị cáo SCB về hậu quả của vụ án.
Sự nhìn nhận từ xuất phát từ nhận thức sâu sắc của cá nhân tôi.
Bà Lan trình bày mong hội đồng xét xử.
Ghi nhận sự tự nguyện đem hết tài sản khắc phục hậu quả vụ án.
Kính xin hội đồng xét xử không coi tôi như tội đồ chủ mưu.
Gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng như hiện nay.
Mong nhận được sự đánh giá công bằng, khách quan.
Sự thất bại của tôi trong quá trình tham gia tái cơ cấu SCB không thành công.
Khiến tim tôi đang rỉ máu.
Không phải tôi làm dở, tôi đã làm tới mức cuối cùng, bị cáo nói.
Đối diện với quy buộc nghiêm khắc, loại bỏ vĩnh viễn tôi ra khỏi đời sống xã hội.
Thực tâm bên trong nhận thức và hành động của tôi cùng gia đình, bạn bè, người thân.
Là dành công sức và sự kiên trì đưa tài sản vào để giải quyết về mặt dân sự.
Tôi không quên cánh tay chìa ra khi cả gia tộc chìm trong đau thương.
Tôi kính xin hội đồng xét xử, cơ quan tiến hành tố tụng.
Ghi nhận nhận thức và hành động này của tôi, bà nói.
Khi gần kết thúc phần nói lời sau cùng, bà Trương Mỹ Lan bật khóc to.
Bà cho biết trước đó gia đình luôn sum vầy đoàn kết bên nhau.
Khi vụ án xảy ra, người đi tù, gia đình tan nát, chồng bà cũng đi tù.
Không biết còn có cơ hội gặp nữa hay không.
Có được cùng nhau ăn chung một bữa cơm nữa hay không?
Trên chiếc xe tù dẫn giải rời ra khỏi tòa về trại giam.
Tôi chỉ ước bắt được những bàn tay vẫy của người thân bên lề đường.
Hay qua màn hình TV để tìm cháu ruột, chồng, người thân của tôi.
Tôi tan nát cả cõi lòng.
Dù sao tôi cũng là phận đàn bà.
Tôi đau không thể diễn tả thành lời.
Bị cáo nói.
Bà Lan cũng xin tòa xem xét miễn trách nhiệm hình sự cho chồng, cháu gái.
Và giảm nhẹ hình phạt cho một số bị cáo.
Trước đó trong phần tranh tụng, đại diện Viện Kiểm sát.
Bảo lưu quan điểm truy tố đối với bị cáo Trương Mỹ Lan, Đỗ Thị Nhàn.
Cũng như cách tính toán thiệt hại trong vụ án.
Bên cạnh đó, cơ quan tố tụng cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Giảm nhẹ hình phạt cho 22 bị cáo.
Trong đó có chồng và cháu gái của bà Lan.
Trong vụ án này, bà Trương Mỹ Lan.
Bị xét xử về ba tội danh tham mô tài sản, đưa hối lộ.
Và vi phạm quy định về hoạt động cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo mức tử hình cho ba tội danh.
Cáo trạng cáo buộc bà Lan và hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Đã được SCB bơm gần 1,07 triệu tỷ đồng.
Với số dư nợ còn lại là 677 tỷ đồng.
Và đều là nợ không thể thu hồi.
Bà chủ Vạn Thịnh Pháp bị cáo buộc chiếm đoạt của SCB.
Hơn 304 tỷ đồng.
Sau khi bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cựu chủ tịch công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp phát biểu.
Bị cáo Bùi Anh Dũng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Là người thứ hai phát biểu lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử vào nghị án.
Bị cáo Bùi Anh Dũng khóc, nói lời cảm ơn hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát và luật sư đã hỗ trợ cho bị cáo trong gần một tháng qua.
Bị cáo Dũng nói.
Từ khi bị cáo bị bắt giam đến nay đã hơn 17 tháng.
Trong trại tạm giam, bị cáo rất ăn năn hối cải.
Từ đó bị cáo đã tích cực phối hợp với cơ quan điều tra để nhanh chóng làm sáng tỏ vụ án.
Bị cáo cũng đã vận động gia đình có trách nhiệm trong việc khắc phục một phần hậu quả của vụ án.
Năm nay, bị cáo đã 63 tuổi.
Bị cáo có mẹ già hơn 80 tuổi.
Nhưng với mức án mà viện kiểm sát luận tội.
Bị cáo không còn cơ hội để gặp mẹ già nữa.
Bị cáo xin hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát xem xét cho bị cáo có cơ hội.
Trở về đời sống xã hội, trở về với gia đình.
Trong trại tạm giam, bị cáo có tâm nguyện khi trở về sẽ là một tư vấn viên.
Rằng chuyện gì cũng phải xem xét có đúng pháp luật hay không.
Khi ở ngoài xã hội không thấy được vấn đề này.
Nhưng trong trại giam, bị cáo thấy được tự do và gia đình là hai điều quý giá nhất.
Bị cáo cũng muốn nhắn nhủ mọi người phải giữ được hai điều quý giá nhất này.
Kết thúc phần trình bày.
Bị cáo Dũng xin được hội đồng xét xử xem xét mức hình phạt nhẹ nhất cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Các bạn của bị cáo tại SCB cũng như những người đang bị truy tố tại tòa.
Để tất cả đều được sớm trở về đoàn tụ với gia đình.
Về nói lời sau cùng, bà Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Bản thân rất ân hận, xấu hổ về hành vi mình đã gây ra.
Bị cáo Nhàn nói, trong 30 năm công tác trong ngành ngân hàng.
Năm đảm nhiệm chức vụ thanh tra.
Dù ở vị trí nào, bị cáo cũng cố gắng làm tròn nhiệm vụ được giao.
Được sếp tin tưởng, đồng nghiệp tin yêu, nhưng vì phút sai lầm, hèn nhát mà phải trả giá.
Sau sự việc này, bị cáo nhận ra một điều là hãy thượng tôn pháp luật.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, bị cáo Nhàn trình bày.
Bà Nhàn cho rằng suốt quá trình điều tra xét xử.
Nội dung bị cáo trình bày chỉ mong được viện kiểm sát và hội đồng xét xử xem xét.
Chứ không có ý chối tội hoặc đổ lỗi cho bất kỳ ai.
Chuỗi ngày vừa qua là những ngày tột cùng đau khổ của bị cáo và gia đình.
Bởi bị cáo là đứa con bất hiếu, không lo chọn tăng hiếu cho mẹ, bố già 90 tuổi bệnh tật.
Bị cáo không xứng đáng với những huy chương, bằng khen mà ngân hàng nhà nước.
Thanh tra Chính phủ đã khen tặng.
Bị cáo xin lỗi Đảng, Nhà nước, Ngân hàng Nhà nước.
Xin lỗi gia đình hai bên nội ngoại về hành vi của mình.
Bị cáo Nhàn bật khóc và xin hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo hưởng hình phạt nhẹ nhất.
Trở về với gia đình.
Còn bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra cơ quan thanh tra.
Giám sát ngân hàng, cảm ơn Viện Kiểm sát vì đã thấu hiểu.
Bao dung với hành vi bị cáo, đưa ra khung hình phạt thấp hơn so với ban đầu.
Lần hai, Viện Kiểm sát đề nghị là từ 14 đến 15 năm tù, nay giảm còn 11 đến 12 năm tù.
Bên cạnh đó, ông Hưng thừa nhận có tội và gửi lời xin lỗi đến Ngân hàng Nhà nước.
Cơ quan thanh tra giám sát vì bị cáo đã không hoàn thành trách nhiệm được giao.
Với tư cách người đứng đầu.
Bị cáo thực sự thấy rõ trách nhiệm của mình với tư cách lãnh đạo.
Ra quyết định thanh tra.
Nhưng không hoàn thành.
Bị cáo cũng như các thành viên trong đoàn thanh tra nhận thức hành vi.
Tội lỗi của mình, hối hận và xin tha thứ.
Nói lời sau cùng, ông Chu Lập Cơ.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị Công ty cổ phần đầu tư Times Square.
Xin hội đồng xét xử xem xét mức hình phạt mà bản thân cũng như bà Trương Mỹ Lan.
Và Trương Huệ Vân đang phải đối mặt.
Vợ tôi đang phải chịu trách nhiệm tất cả cho những sai phạm, dù là nhỏ nhất.
Cảm giác xót xa với người vợ Tào Khang.
Khiến tôi rất đau lòng.
Giá như ngày ấy tôi sát cánh cùng vợ mình hơn.
Can ngăn bà thì đã không phải đối mặt với tình cảnh này.
Ông Chu Lập Cơ nói.
Theo lời ông Cơ, bản thân là doanh nhân nước ngoài vào Việt Nam làm ăn.
Gặp bà Trương Mỹ Lan và xây dựng gia đình.
Bản thân ông luôn muốn cống hiến cho đất nước.
Tuy nhiên, vì có những nước đi sai lầm.
Gia đình phải rơi vào vòng tù tội với mức hình phạt bị đề nghị rất nghiêm khắc.
Nhưng tôi cũng muốn xin lỗi vợ mình.
Vì để bà cô độc trong suốt hành trình kinh doanh lâu dài.
Tôi mong vợ thấu hiểu cho mình.
Ông Chu Lập Cơ nói.
Qua đó, ông Chu Lập Cơ mong nhận được sự khoan hồng để sớm trở về.
Và góp phần khắc phục hậu quả của vụ án.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cháu ruột bà Trương Mỹ Lan xúc động giữa phiên tòa.
Cho biết bản thân nhận thức được bài học quý giá qua khổ đau.
Theo đó, bị cáo Vân xin hội đồng xét xử xem xét khoan dung với tất cả các bị cáo khác.
Trong đó có bản thân và cô của mình.
Cô Lan được mệnh danh là người đàn bà có tinh thần thép.
Nhưng trong những lời nói sau cùng, cô của bị cáo đã tan nát cõi lòng.
Xin hội đồng xét xử cho cô của bị cáo cơ hội thoát khỏi án tử.
Để tập trung trí lực giải quyết hậu quả của vụ án, bị cáo Vân nói.
Còn ông Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB cho biết.
Bản thân tâm phục khẩu phục với quá trình diễn ra phiên tòa xét xử.

Ông Văn xin hội đồng xét xử xem xét khoan hồng với các bị cáo thuộc đoàn thanh tra.
Thành viên ngân hàng SCB và các bị cáo khác.
Về việc đưa tiền cho các thành viên đoàn thanh tra, ông Văn nói.
Mình không biết đó là vi phạm pháp luật.
Đến sau khi làm việc với cơ quan chức năng, bản thân mới biết làm sai.
Theo lời ông Văn, cuộc thanh tra diễn ra vào thời điểm gần bắt đầu năm học mới.
Cuối tuần, thành viên đoàn thanh tra phải thường xuyên về Hà Nội để lo cho con cái.
Trong khi đó, đoàn thanh tra không nhận hỗ trợ gì từ ngân hàng SCB.
Từ hoàn cảnh đó, bị cáo mới đề xuất tặng tiền cho các thành viên đoàn thanh tra.
Như nghĩa cử chia sẻ.
Bị cáo rất xin lỗi các anh chị vì sai lầm của mình mà dẫn đến liên lụy hôm nay, ông Văn nói.
Đối với bà Trương Mỹ Lan, ông Văn cho rằng Vạn Thịnh Pháp là tập đoàn.
Xứng tầm với các tập đoàn lớn trên thế giới và đóng góp vào GDP của đất nước.
Ngoài ra, tập đoàn Vạn Thịnh Phát cũng hỗ trợ lớn trong quá trình chống dịch tại tp hcm.
Qua đó, ông Võ Tấn Hoàng Văn.
Mong hội đồng xét xử xem xét mức án cho bà Lan và các nhân viên thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Những việc xảy ra trong thời gian qua đã đem đến cho cá nhân bị cáo bài học về sự thượng tôn pháp luật.
Dù việc mình làm có tốt đẹp, nhưng không thượng tôn pháp luật thì vẫn ảnh hưởng tập thể và cá nhân mình.
Bị cáo phải trả giá bằng sự tự do của mình, bằng nỗi đau của gia đình, ông Văn nói.
Bị cáo khác là cựu lãnh đạo và nhân viên SCB cũng xin hội đồng xét xử xem xét mức án.
Để được tái hòa nhập và cống hiến cho cộng đồng và chăm sóc gia đình.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí, chủ tịch tập đoàn Capella là người cuối cùng nói lời sau cùng.
Nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Cao Trí nói rằng không có ngôn từ nào diễn tả sự day dứt đối với hậu quả của vụ án.
Bị cáo gửi lời xin lỗi người thân và gia đình, cộng sự đã nỗ lực giúp đỡ bị cáo trong thời gian qua.
Sai lầm của bị cáo xảy ra hết sức đột ngột khi bị cáo và bà Trương Mỹ Lan mất kết nối.
Dẫn đến việc bị cáo bị tố cáo là người say mê công việc.
Bị cáo mất 30 năm để xây dựng hệ thống nhiều doanh nghiệp đạt được nhiều thành tích, được các cơ quan ghi nhận.
Hành trình này đầy gian nan, đòi hỏi sự nỗ lực cao.
Trước đó, bị cáo Trí đã gặp bị cáo Lan để bàn bạc, thống nhất số tiền trả lại là 1.000 tỷ đồng, sẽ hoàn trong 2 năm.
Và chưa đến 2 năm thì bị cáo Lan bị khởi tố, mất kết nối.
Bị cáo gửi lời xin lỗi tới những người đã vì bị cáo mà bị ảnh hưởng.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét thấu đáo tất cả các tình tiết, hồ sơ, trong đó có đánh giá nhân thân, thành tích của bị cáo đã đóng góp cho xã hội.
Trước khi chủ tọa phiên xử thông báo kết thúc tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát đối đáp liên quan tới việc xác định thiệt hại vụ án.
Kiểm sát viên đánh giá việc luật sư bào chữa đề nghị lấy quỹ trích lập dự phòng rủi ro để trừ vào hậu quả thiệt hại là không có căn cứ.
Vì SCB trích lập dự phòng rủi ro là hạch toán vào chi phí hoạt động.
Để dự phòng cho những rủi ro có thể xảy ra. Đây là nghiệp vụ ngân hàng được thực hiện theo quy định.
Viện kiểm sát nhấn mạnh, kết quả điều tra đã chứng minh bị cáo Lan không hề có nguồn lực tài chính dồi dào để bảo trợ cho SCB như bị cáo và luật sư trình bày.
Trước khi hợp nhất, bị cáo Trương Mỹ Lan còn rất nhiều khoản nợ tại SCB.
Đến khi hợp nhất, SCB xác định đây là những khoản nợ khó thu, tài sản đảm bảo có giá trị thấp.
Bị cáo Lan sử dụng SCB.
Như một công cụ tài chính huy động tiền của nhân dân phục vụ cho nhiều mục đích.
Trong đó có mục đích kinh doanh bất động sản.
Đại diện Viện Kiểm sát tiếp tục khẳng định toàn bộ tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan đưa vào SCB là phương thức thủ đoạn phạm tội.
Việc không hoàn thiện thủ tục đối với 55% tài sản chỉ là một nội dung thể hiện đây là phương thức thủ đoạn.
Đối với 45 tài sản còn lại, nếu vụ án không bị phát hiện.
Thì bị cáo Trương Mỹ Lan có thể yêu cầu lấy ra bất cứ lúc nào.
Bị cáo Trương Mỹ Lan còn có tên gọi khác là Trương Muội, sinh ngày 13 tháng 10 năm 1956 tại thành phố Hồ Chí Minh. Năm
Năm 1991, bà thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Phát với vốn điều lệ là 34,8 triệu đô la Mỹ.
Hơn 30 năm sau, từ một công ty kinh doanh thương nghiệp chủ yếu, nay phát triển thành công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát.

Trong đó thế mạnh là bất động sản với quy mô vốn điều lệ là 550 triệu usd.
Tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, bà Lan giữ vai trò chủ tịch hội đồng quản trị.
Chồng bà Lan là ông Chu Lập Cơ, quốc tịch Hồng Kông, giữ vai trò trong hội đồng quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và là chủ tịch quỹ Vạn Thịnh Phát.
Hai doanh nhân có hai người con gái.
Bên cạnh đó, bà Lan còn có hai cháu ruột là Trương Huệ Vân, sinh năm 1988.
Con gái của ông Trương Trí Trung, người Hoa, cổ đông lớn của Vạn Thịnh Pháp.
Và Trương Lập Hưng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trương Huệ Vân giữ vai trò tổng giám đốc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn quản lý bất động sản Wiser.
Và đại diện pháp luật của nhiều công ty khác thuộc tập đoàn.
Còn Trương Lập Hưng giữ vai trò đại diện pháp luật, giám đốc công ty con trong Vạn Thịnh Pháp.
Mặc dù sở hữu nhiều dự án bất động sản khủng.
Ở những nơi xa hoa bậc nhất Hồ Chí Minh.
Nhưng đời tư của các thành viên trong gia tộc rất ít được công khai.
Và ít ai biết chính xác về số tài sản của gia tộc họ Trương.
Nhưng chắc chắn con số không hề nhỏ.
Bà Trương Mỹ Lan gặp ông Chu Lập Cơ năm 16 tuổi.
Khi đó bà đang kinh doanh mỹ phẩm, còn ông Cơ là doanh nhân Hồng Kông buôn kẹp tóc.
Hai người kết hôn, sau đó thành lập chuỗi nhà hàng, khách sạn.
Và bắt đầu đầu tư bất động sản tại Việt Nam và Hồng Kông.
Về Việt Nam, hai vợ chồng bắt đầu thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Phát.
Chuyên cung ứng dịch vụ thực phẩm, nghỉ dưỡng.
Sau đó, nhận thấy tiềm năng từ bất động sản.
Vạn Thịnh Pháp lấn sân mạnh mẽ sang mảng này.
Và nhanh chóng phát triển thành tập đoàn chuyên bất động sản hàng đầu Việt Nam hiện nay.
Năm 2007, sau khi chuyển thành công ty cổ phần, công ty tăng vốn lên 6.000 tỷ đồng.
Trong đó bà Lan nắm cổ phần chi phối 80.
Từ đây, dưới sự dẫn dắt của bà Lan, tập đoàn Vạn Thịnh Phát phát triển ra vô số dự án lớn trong hệ sinh thái của mình.
Thông qua một loạt công ty con như công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty Cổ phần Đầu tư An Đông, Công ty Cổ phần Đầu tư Times Square Việt Nam.
Và công ty cổ phần tập đoàn Sài Gòn Peninsula.
Tập đoàn sở hữu nhiều dự án đắc địa ở thành phố Hồ Chí Minh như Union Square, Times Square, VTP Office Building.
Khách sạn thương mại An Đông.
Trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan.
Hành vi của Trương Mỹ Lan, sinh năm 1956, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng đồng phạm.
Được đánh giá là có nhiều chiêu thức thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, Võ Tấn Hoàng Văn, Trần Thị Mỹ Dung, Trương Khánh Hoàng.
Cùng các luật sư bào chữa đều cho rằng việc định giá các tài sản trong vụ án để xác định thiệt hại đang quá thấp, mong tòa xem xét.
Theo đó, công ty thẩm định giá Hoàng Quân, tức là công ty Hoàng Quân đã được thẩm định giá tài sản trong vụ án.
Mới định giá được 726 trên 1.166 mã tài sản thế chấp cho các khoản vay của nhóm Vạn Thịnh Pháp tại SCB.
Số còn lại công ty Hoàng Quân không định giá vì lý do các tài sản là cổ phần, cổ phiếu.
Quyền tài sản, bất động sản, không đủ hồ sơ, pháp lý tài sản.
Viện kiểm sát đề nghị bà Trương Mỹ Lan phải bồi thường cho ngân hàng SCB là 677.000 tỷ đồng thiệt hại và lãi phát sinh.
Về điều này, luật sư bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp cho SCB đề nghị hội đồng xét xử xác định bà Lan và các bị cáo.
Phải bồi thường cho ngân hàng số tiền thiệt hại tính đến ngày 5 tháng 3 xử sơ thẩm là hơn 760.000 tỷ đồng.
Hơn 482.000 tỷ.
277.830 tỷ tiền lãi và lãi phát sinh cho đến khi nào SCB thực nhận được tiền.
Luật sư cũng đề nghị tòa cho phía SCB toàn quyền khai thác, sử dụng quản lý đối với 1.166 tài sản đảm bảo.
Cho gần 1.300 khoản vay của nhóm bà Lan và hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Đối với số tiền là 1.000 tỷ đồng, ông Nguyễn Cao Trí chiếm đoạt của bà Lan và 5,2 triệu đô la Mỹ, bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Nhận hối lộ.
Luật sư cho rằng đây là tiền có nguồn gốc từ SCB và do hành vi phạm tội của người khác chiếm đoạt chứ không phải là tiền riêng của bà Lan.
Do đó, phía SCB đề nghị hội đồng xét xử tuyên thu hồi nhưng không sung công quỹ nhà nước mà để khắc phục hậu quả của vụ án.
Luật sư bảo vệ cho SCB cũng cho rằng, trong quá trình xét xử có nhiều bị cáo đã nộp tiền khắc phục hậu quả của vụ án.
Đề nghị tòa giao số tiền này cho SCB định đoạt.
Kiến nghị cơ quan chức năng tiếp tục truy tìm các tài sản có liên quan tới hành vi phạm tội của bà Lan và đồng phạm để khắc phục hậu quả vụ án.
Trong những ngày tranh luận, bị cáo Trương Mỹ Lan xin chuyển 1.650 tỷ đồng để giúp chồng và cháu gái khắc phục thiệt hại.
Cụ thể, bà Lan xin chuyển 1.350 tỷ đồng để khắc phục hậu quả cho cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân.
Nguồn gốc của số tiền này gồm 1.000 tỷ đồng tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa.
Do ông Nguyễn Cao Trí bồi thường cho bà Lan và 350 tỷ đồng do một cá nhân trả cho bà Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cũng mong muốn chuyển thêm 300 tỷ đồng mà các cá nhân trả cho bà để khắc phục cho chồng là bị cáo Chu Lập Cơ.
Luật sư bào chữa của các bị cáo mong tòa ghi nhận tình tiết này để làm căn cứ xem xét hình phạt đã đề nghị.
Hội đồng xét xử phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Xét xử sai phạm xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
Hội đồng xét xử vào nghị án.
Thời điểm này đã có 78 trên 86 bị cáo đang bị xét xử đã trình bày xong lời nói sau cùng.
Về 8 bị cáo không nói lời sau cùng tại phiên tòa.
Chủ tọa cho biết đó là 5 bị cáo đang bị truy nã mà hội đồng xét xử đang xét xử vắng mặt và 3 bị cáo vắng mặt.
Hội đồng xét xử vào nghị án và sẽ đưa ra phán quyết cuối cùng vào sáng ngày 11 tháng 4 năm 2024.
Trong thời gian nghị án.
Đề nghị các luật sư, bị cáo các đương sự có các quan điểm, chứng cứ tài liệu mới.
Thì nộp cho hội đồng xét xử thông qua thư ký phiên tòa.
Để hội đồng xét xử có cái nhìn đầy đủ toàn diện nhất đối với vụ án.
Chủ tọa thẩm phán Phạm Lương Toản thông báo.